Sẽ không có khoan nhượng, cậu ấy sẽ chiến đấu vì danh dự. Bên kia chiến tuyến, Saint Etienne thi đấu với phong độ khá thất thường.
Trong 4 trận gần đây, họ thắng 2 và để hòa 2.
Tuy nhiên, đại diện nước Pháp cũng không phải là đối thủ dễ chịu.
Họ là một trong những cái tên được đánh giá cao tại Ligue 1.
Do vậy, trước đội bóng nước Anh đang thi đấu vô cùng sung mãn như Manchester United.
Saint Etienne khó lòng có thể tạo nên bất ngờ.
Một đại diện khác của xứ sương mù cũng ra sân ở lượt trận đêm nay và rạng sáng ngày mai là Tottenham Hotspur.
Đang bị chững lại trong cuộc đua đến ngôi vô địch ở giải Ngoại hạng Anh.
Đoàn quân của huấn luyện viên Pochettino sẽ có chuyến làm khách được dự đoán gặp nhiều khó khăn đến sân của Gen.
Tottenham có màn chạy đà không tốt trước trận gặp Gen.
Thất bại toàn diện 0-2 hồi cuối tuần trên sân của Liverpool.
Đánh sập tham vọng chạy đua ngôi vương của họ ở giải Ngoại hạng Anh.
Dẫu vậy, thầy trò huấn luyện viên Mauricio Pochettino vẫn được đánh giá cao hơn.
Ngoài sự vắng mặt đáng tiếc của Danny Rose và Jan Vertonghen trong đội hình.
Tottenham hành quân tới Bỉ cùng những gương mặt sáng giá nhất như Harry Kane.
Lamela, Eriksen và đặc biệt là tài năng trẻ người Anh Dele Alli.
Thất bại trước Liverpool chỉ ra nhiều vấn đề của đội bóng.
Tottenham thường chơi thiếu tự tin mỗi trận đấu lớn.
Điều này cần tránh lặp lại.
Chúng tôi sẽ có hai trận đấu quan trọng với Gen.
Sẽ không dễ để giành chiến thắng, nhưng một kết quả hòa là điều khả thi.
Chúng tôi có nhiều cầu thủ tới từ Bỉ, nhưng hiểu biết của họ sẽ giúp ích cho Tottenham.
Điều quan trọng nhất là không để thủng lưới.
Như vậy sẽ tốt hơn bởi chúng tôi sẽ có 90 phút ở trận lượt về.
Có một thực tế cần lưu tâm.
Tottenham thường thi đấu thất vọng mỗi khi xa nhà.
Trong tổng số 13 trận phải làm khách, đội chủ sân White Hart Lane chỉ hai lần được nở nụ cười chiến thắng.
Đây được xem là yếu điểm của Tottenham mà Gen có thể khai thác.
Tuy nhiên, đó chỉ là trên lý thuyết.
Còn trên thực tế thì chưa thể đoán biết.
Nhất là trong bóng đá, mọi điều đều có thể xảy ra.
Để kết thúc bản tin thể thao tối ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn chúng ta hãy cùng theo dõi những diễn biến của chặng 2 giải đua xe đạp Tour of Oman.
Chặng đua thứ hai Tour of Oman dài 145,5 km từ Nakhan Dian Bustan.
Chứng kiến sự so kè quyết liệt của các cua ngay từ những km đầu tiên.
Đây là chặng đua với nhiều chặng đường dốc.
Bên cạnh đó, thời tiết khắc nghiệt cũng khiến các tay đua gặp nhiều khó khăn.
Và ở đoạn nước rút cuối cùng, chiến thắng đã thuộc về cua người Bỉ Ben Hermans.
Herman đã mang về chiến thắng chặng cho đội đua BMC Racing.
Sau khi vượt qua Rui Costa, Jakob Fuglsang và Merhawi Kudus.
sau cú nước rút thần tốc ở đoạn đường dốc cuối cùng.
Chiến thắng này cũng mang về chiếc áo đỏ cho người dẫn đầu cho Ben Hermans.
Người về nhất chặng trước, Alexander Kristoff gây thất vọng.
Khi chỉ cán đích thứ 75 và hơn Ben Herman tới 4 phút.
Hôm nay, các tay đua sẽ bước vào chặng 3 dài 162 km từ Sultan Qaboos đi Quriyat.